Kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 cũng chính thức khai mạc.
Trước khi khai mạc, đoàn đại biểu Quốc hội sẽ đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và họp phiên trù bị.
Theo chương trình, kỳ họp lần này sẽ diễn ra trong 20 ngày và được tiến hành theo cả hai hình thức họp trực tuyến và họp tập trung.
Buổi sáng 8 giờ, Quốc hội họp phiên trù bị, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua chương trình kỳ họp.
Đúng 9 giờ, kỳ họp thứ 10 chính thức khai mạc.
Chương trình được truyền hình phát thanh trực tiếp để cử tri cả nước và nhân dân cùng theo dõi.
Quốc hội sẽ nghe Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trình bày báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020 và 5 năm 2016-2020.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2021 và nghe Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến.
Kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 10 cũng như báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 9.
Buổi chiều, Quốc hội tiếp tục nghe báo cáo về các nội dung dự toán ngân sách nhà nước và phân bổ ngân sách trung ương năm 2021.
Kết quả thực hiện kế hoạch tài chính 5 năm quốc gia giai đoạn 2016-2020, kế hoạch tài chính 5 năm quốc gia giai đoạn 2021-2025.
Kết quả thực hiện nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch cơ cấu lại nền kinh tế giai đoạn 2016-2020 cùng một số nội dung khác.